Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 29 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì hội nghị trực tuyến của Ban chỉ đạo.
Với 20 tỉnh thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội.
Hội nghị kết nối với 20 tỉnh thành phố và 1.060 huyện thị xã đang thực hiện giãn cách xã hội và giãn cách xã hội tăng cường.
Hội nghị đã nghe báo cáo về diễn biến và tình hình dịch bệnh tại các địa phương.
Đặc biệt là các địa bàn mà dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Kết luận phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Mục tiêu cao nhất hiện nay là ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh sớm, nhanh, hiệu quả.
Theo tinh thần của nghị quyết 86 của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đã thực hiện giãn cách xã hội để chống lây lan.
Thì phải thật nghiêm, thật chặt và phải giám sát hiệu quả, chặt chẽ.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phải xét nghiệm thần tốc.
Tiêm vaccine một cách khoa học, an toàn, hiệu quả.
Chú ý tiêm cho một số đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính một lần nữa nhấn mạnh.
Vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm sớm nhất.
Đồng thời khi giãn cách phải thực hiện thu dung và điều trị tích cực.
Để giảm các ca bệnh nặng, giảm tử vong, tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Cách ly nhanh, điều trị tích cực ngay tại cơ sở, không để quá tải tuyến trên.
Kết hợp y học cổ truyền và y học hiện đại trong điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thủ tướng nhấn mạnh phương châm là lấy xã, phường, thị trấn, nhà máy, xí nghiệp làm pháo đài.
Mỗi người dân là chiến sĩ, là trung tâm phục vụ, là chủ thể phòng chống dịch.
Các địa phương, xã, phường phải bảo đảm an sinh xã hội.
Không để thiếu ăn, thiếu mặc với những người khó khăn, người lang thang cơ nhỡ, người yếu thế.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, an dân trong thời gian giãn cách.
Sáng nay, Bộ Y tế cho biết Việt Nam đến nay đã có 210.989 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Trong số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bao gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái.
Hà Giang, Con Tum.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện gần 625.000 xét nghiệm cho hơn 700.000 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay đã thực hiện hơn 12 triệu mẫu.
Cho hơn 31 triệu lượt người.
Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội.
Vào trưa ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ cho đến 12 giờ.
Thành phố ghi nhận thêm 51 ca mắc mới COVID-19, trong đó một ca tại cộng đồng.
Và 50 ca đã được cách ly.
Các ca mắc mới phân bố theo quận huyện là.
Thanh Xuân 29 ca, Đống Đa 7 ca, Ba Đình 5, Hà Đông 3, Đông Anh Hoàn Kiếm đều 2 ca.
Thanh Trì, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng đều 1 ca.
Tại Bình Định vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn ra quyết định áp dụng biện pháp phong tỏa.
Tạm thời 4 địa phương bao gồm xã Phước Mỹ, các phường Bùi Thị Xuân, Trần Quang Diệu, Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Thời gian phong tỏa từ 0 giờ ngày 30 tháng 8 trong vòng 48 giờ.
Nhằm thực hiện các biện pháp khẩn cấp phòng chống dịch theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Ủy ban nhân dân các phường xã có nhiệm vụ phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triển khai phương án phong tỏa tạm thời trên địa bàn.
Đảm bảo khoanh vùng, khống chế, kiểm soát kịp thời dịch bệnh.
Hạn chế thấp nhất tình trạng lây lan cộng đồng.
Đồng thời thông báo cho người dân địa phương biết thời gian phong tỏa.
Để chủ động triển khai việc tổ chức lao động sản.
Xuất và sinh hoạt cho phù hợp trong thời gian thực hiện phong tỏa.
Thưa quý vị, qua phân tích số liệu từ các đợt xét nghiệm.
Tại Đà Nẵng có đến 2 phần 3 số ca nhiễm covid mười chín.
Ở các khu vực dân cư nằm sâu trong kiệt hẻm.
Và con số này tiếp tục gia tăng mà nguyên nhân xuất phát.
Từ chính tâm lý chủ quan và sự thiếu ý thức của bộ phận dân cư.
Nếu không kiểm soát triệt để thì mọi nỗ lực của thành phố.
Thời gian vừa qua sẽ đổ.

Mạnh được áp dụng và đang nỗ lực khống chế, khóa chặt ổ dịch tại đây.
Nhiều gia đình có 9 đến 10 người cùng mắc Covid-19.
Ít thì bốn năm người.
Đây là thực tế đang diễn ra tại các kiệt hẻm đã được phong tỏa.
Dọc theo trục đường Trần Cao Vân, phường Tam Thuận, quận Thanh Khê.
Đặc điểm chung của khu dân cư là nhà cửa san sát nhau.
Không có tường rào, mở cửa chính là đến kiệt hẻm.
Mặc dù đã chốt cứng bên ngoài.
Nhưng bên trong, khi không có mặt lực lượng chức năng, người dân.

Chúng tôi sẽ liên lạc đến cán bộ trực chốt có cái biện pháp là chấn chỉnh xử lý ngay tại chỗ.
Hoặc trường hợp phức tạp cần lực lượng tăng cường.
Thì chúng tôi sẽ cử lực lượng đến để mà đưa cái người vi phạm đó.
Về cái nơi an toàn để mà lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Ngoài giải pháp lắp đặt thêm hệ thống camera giám sát.
Cảnh sát khu vực còn trực tiếp vào sâu bên trong.
Để tuyên truyền, nhắc nhở và xử phạt nếu tái diễn tình trạng nêu trên.
Nếu các địa phương không nỗ lực kiểm soát.
Để các ca f tăng mạnh.
Thì đây sẽ là nguy cơ dẫn đến tình trạng mất kiểm soát.
Trong công tác điều trị.
Bởi hiện nay, thành phố đang điều trị con số F0 lên đến hơn.
Nếu như chúng ta không kiềm chế, không giữ được.
Cái tốc độ gia tăng của các cái ca f0.
Thì chúng ta sẽ mất kiểm soát về khả năng điều trị.
Mà các đồng chí biết là.
Khi chúng ta mất kiểm soát về khả năng điều trị.
Thì nó gây ra các cái khủng hoảng.
Bởi vì các đồng chí biết rất rõ rồi.
Nếu chúng ta điều trị tập trung.
Thì các điều trị, các cái điều kiện về mặt y tế sẽ tốt hơn.
Chứ còn nếu mà chúng ta để cho các F0 ở nhà.
Thì cái sự phức tạp.
Rồi cái khả năng kiểm soát về lây lan.
Là có thể khẳng định là chúng ta rất là khó kiểm soát.
Đà Nẵng sẽ mãi mãi đuổi theo dịch bệnh.
Nếu không siết chặt, thực hiện quyết liệt các biện pháp.
Yêu cầu người dân ở yên trong nhà tại các kiệt hẻm.
Đây là một nhiệm vụ rất quan trọng.
Được ban chỉ đạo thành phố quán triệt đến từng địa phương.
Chính quyền thành phố cũng bắt đầu triển khai flycam.
Để giám sát việc thực hiện của người dân.
Và xử lý nếu phát hiện vi phạm.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Hải.
Về hành vi giết người.
Kết quả điều tra cho thấy.
Trước đó Hải đã tổ chức uống rượu tại nhà mình.
Tại xã Cư Dêm Nông, huyện Cư Mga, tỉnh Đắk Lắc.
Trong số người đến nhậu có Bùi Đình Thuận.
Ở cùng thôn với Hải.
Trong lúc ngồi nhậu giữa Hải và Thuận.
Xảy ra mâu thuẫn và thách thức đánh nhau.
Lúc này Thuận đứng dậy đi vào bếp.
Thì Hải nghĩ rằng Thuận đi tìm hung khí để đánh mình.
Nên Hải chạy lại gần kệ bếp.
Lấy một con dao Thái Lan cầm trên tay.
Thấy Hải cầm dao thì Thuận đã xông đến.
Đánh vào mặt Hải.
Và Hải đã dùng dao đâm một nhát vào ngực trái của Thuận.
Sau đó Thuận được đưa đi cấp cứu.
Nhưng đã tử vong.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với một số phòng nghiệp.
Bắt quả tang ba đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép hơn 2 kg ma túy.
Vụ việc xảy ra.
Tại khu vực đầu cầu Hưng Hà.
Thuộc thôn Minh Khai, xã Tân Hưng, thành phố Hưng Yên.
Vào chiều ngày 27 tháng 8.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Hùng.
Chú tỉnh Hải Dương, Trịnh Văn Hải.
Chú tỉnh Hưng Yên và Nguyễn Trường Long.
chú tỉnh Hải Dương.
Cả ba đối tượng đi trên xe ô tô màu đen.
biển kiểm soát tám mươi chín a hai mươi nghìn một trăm năm mươi hai
Đến địa điểm trên thì bị bắt quả tang.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét tại chỗ, lực lượng công an thu giữ.
Và gần 1 kg ketamin.
tám trăm mười bốn viên nén ma túy tổng hợp
Đây là chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Lớn nhất trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Từ đầu năm đến nay.
Để kịp thời động viên khen thưởng.
Các đơn vị có thành tích xuất sắc.
Tham gia triệt phá chuyên án.
Vào chiều ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Đã thưởng nóng cho các tập thể.
Có thành tích xuất sắc trong đấu tranh.
Triệt phá chuyên án.
triệu đồng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào quý vị, bây giờ là tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Và các bạn, công an huyện Châu Thành của tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Phương, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp Bảy Chợ.
Xã Đông Thái, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Về hai tội làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Còn về tội vi phạm các quy định.
Về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Võ Văn Lượm.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Phú.
Xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đặc điểm nhận dạng: cao 1m72.
Và có sẹo chấm cách 1 cm.
Dưới sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Trương Văn Bình.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Trung.
Xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đặc điểm nhận dạng, có nốt ruồi.
Cách 2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân.
Của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.